Thưa quý vị, hiện nay mỗi ngày có ít nhất từ 5 đến 10 hecta rừng tự nhiên tái sinh có chức năng phòng hộ đầu nguồn ở Phú Yên.
Đang bị cắt trắng tiện gốc để phục vụ dự án chăn nuôi bò thịt chất lượng cao của công ty cổ phần chăn nuôi Thảo Nguyên Phú Yên.
Thực trạng này đang diễn ra công khai trên quy mô lớn tại hai tiểu khu 310 và 311 thuộc địa bàn xã Sông Hinh.
Huyện miền núi Sông Hinh khiến người dân bức xúc. Phóng sự sau được thực hiện tại tỉnh Phú Yên.
Theo dấu xe lăn trên con đường đất vào khu rừng tự nhiên chừng 1 km, chúng tôi đã vào hai tiểu khu 310 và 311 nằm liền kề lòng hồ thủy điện Sông Hinh.
Khu rừng hiện là rừng tự nhiên, có chức năng phòng hộ đầu nguồn với nhiều chủng loại gỗ to, vươn cao hàng chục mét.
Do Ban Quản lý rừng phòng hộ huyện Sông Hinh, tỉnh Phú Yên quản lý.
Tại hiện trường, hàng chục người thợ rừng đang dùng cưa lốc cỡ lớn.
lần lượt chặt hạ các loại cây rừng theo kiểu phát trắng với một tiến độ hết sức khẩn trương.
Thưa quý vị và các bạn, nơi chúng tôi đang đứng đây là tiểu khu 310, 311 thuộc Ban Quản lý rừng phòng hộ huyện Sông Hinh.
Và bây giờ là 10 giờ 30 phút, tiếng cưa rú vẫn tiếp tục réo khắp cả khu rừng.
Và theo những người được thuê chặt phá rừng ở đây thì một ngày họ phát được khoảng 10 hecta và những cây đường kính từ 10 cho đến 60 cm. Và.
Theo người dân địa phương và những người được thuê trực tiếp cắt hạ rừng, thực trạng này đã diễn ra 10 ngày nay.
Trung bình mỗi ngày có ít nhất từ 5 đến 10 hectare rừng bị săn bằng.
Điều khiến người dân càng bức xúc hơn bởi đây là cánh rừng đầu nguồn hồ thủy điện Sông Hinh duy nhất còn lại ở Phú Yên.
Có chức năng phòng hộ lớn, giữ nước và tạo cảnh quan môi trường.
Và những khu rừng như thế này từng được tỉnh ủy Phú Yên chỉ đạo lập các chốt bảo vệ nghiêm ngặt.
Thế nhưng giờ đây, để giao đất cho dự án nuôi bò.
Thịt chất lượng cao của công ty cổ phần chăn nuôi Thảo Nguyên Phú Yên.
Khu rừng này đã bị phá đi khiến người dân lo ngại bức xúc.
Mà bây giờ tôi đang thấy cái sức tàn phá của nó là cây đây, rừng đây.
Đủ tư cách để mà bảo vệ cũng như lá phổi của tỉnh Phú Yên mình.
Để bảo vệ cho người dân hạ lưu khỏi bị ngập lụt.
Nhưng mà tôi thấy cái sức tàn phá coi như phá hàng loạt hủy diệt như vậy.
Là người dân tôi nóng ruột, yêu cầu các nhà chức năng phải về làm việc.
Tại vì cái rừng này rừng không thể mà bỏ đi được.
Cả nước cùng nhau đi trồng rừng mà tại sao bây giờ lại phá rừng, phá hàng loạt như vậy?
Đánh đổi bằng cái gì đây hoặc làm cái gì đây tôi không được rõ lắm.
Nhưng mà tôi nhờ nó yêu cầu cấp trên là người ta phải về làm việc gấp.
Còn không người dân chúng tôi quá bức xúc chịu không được.
Cái này là một cái chủ trương là khai thác rừng có chủ trương.
Nhưng mà chỉ mới bước đầu để đánh đổi, để xem tham khảo thử là người dân sẽ phản ánh như thế nào.
Rồi là để coi thử cái dự án nó sẽ kết thúc như thế nào.
Chứ thực chất là cái đó là cái lớp gió bờ ngồi.
Để che đậy là gọi là cái dự án về trồng cỏ nuôi bò.
Nhưng thực chất bên trong nó là khai thác rừng trắng để lấy gỗ.
Mà còn nguy hiểm hơn nữa là ở vùng này 310, 311 nó có hai mỏ vàng.
Nhưng người dân của tôi rất bức xúc.
Tại vì khi dự án này được thành lập, được phê duyệt.
Thì tất nhiên vàng này sẽ được khai thác khoáng sản.
Và khi khai thác khoáng sản là toàn cả tất cả trên nước trên lòng hồ này sẽ bị ô nhiễm.
Và người dân Phú Yên từ đầu nguồn đối với hạ lưu luôn cả tỉnh sẽ bị ảnh hưởng ô nhiễm môi trường.
Không chỉ người dân Phú Yên đau xót khi phải chứng kiến khu rừng tự nhiên được hình thành từ hàng chục.
Hàng trăm năm nay đang xanh tốt bị san bằng.
Mà cả những người được thuê chặt phá rừng cũng tỏ ra nuối tiếc.
Dân muốn làm ít rẫy không được làm, bây giờ nhà nước thì làm được cả mấy chục hecta, mấy trăm hecta. Dân làm có mấy sào mà không cho làm. Cứ nghĩ là mình cứ nhận khoán hạ trắng như thôi, cứ ra củi cho công ty thôi. Vậy thôi. Thì nói chung là một trăm mấy chục hecta.
Tiền thì coi như là giữa bên chủ mình thanh toán với mình đâu biết.
Mình chỉ có là nhận đội công để mà kêu máy móc vô làm thôi.
Thực tế rừng bị chặt phá với quy mô lớn như vậy.
Nhưng chính quyền và các ngành liên quan của tỉnh phải thực hiện.
Vì chủ trương của tỉnh ủy Phú Yên đã ban hành.
Khi nhóm phóng viên đang tác nghiệp.
Người dân với mong muốn tha thiết các cấp cần xem lại dự án để giữ lại khu rừng này khi còn chưa quá muộn.
Thì cán bộ trạm quản lý bảo vệ rừng thuộc Ban Quản lý rừng phòng hộ Sông Hình.
Đơn vị trực tiếp quản lý tiểu khu 310 và 311 lại tỏ thái độ thờ ơ trước sự việc.
Bắt đầu nha.
Tôi tên Chiến.
Gì chuyện anh?
Nguyễn Phú Triển.
Anh cho em hỏi chút, hôm nay phá nhiêu ngày chủ trương của mình ở dưới chỉ đạo phá sao? Ừ?
Tôi nói rồi cái thông tin về dưới sở Nông nghiệp của tỉnh Phú Yên.
Đây mới giai đoạn 1 thôi, giai đoạn 1 là mới có 400 hecta.
còn giai đoạn hai là bốn trăm linh hectare
cũng là vừa vừa triển khai rồi
Tức là bây giờ mình đang triển khai cái.
giai đoạn một
Cụ thể là cái gì?
Cụ thể là gia đình Việt, cụ thể là họ triển khai làm chuồng trại.
Rồi các cái cơ sở hạ tầng và trồng cỏ để mà chăn nuôi.
Thì nói chung là có phương án hết, chứ giờ đây cũng không nắm hết được.
Biết chung như vậy chứ còn cụ thể thì phải có hồ sơ, có hết à.
Chúng tôi sẽ xem lại việc này.
Xem thử là họ có làm đúng theo cái kế hoạch hay không.
Điều đáng nói là trong quá trình.
trong quá trình triển khai giai đoạn một của dự án
Tỉnh Phú Yên đã nhiều lần tổ chức họp dân.
Nhưng phần lớn họ không đồng tình.
Và được báo chí liên tục phản ánh.
Vì phải đánh đổi diện tích rừng tự nhiên phòng hộ quá lớn.
Nhưng không hiểu vì lý do gì.
Dự án vẫn tiếp tục được triển khai một cách vội vàng.
Thì chúng tôi chỉ gặp được là trung tâm phát triển quỹ đất.
Với lại là Ủy ban nhân dân huyện thôi.
Chưa gặp một cái người nào mà có cơ sở.
Ở tỉnh giờ đây mà phê duyệt hay là coi như giờ đây.
Để công bố người dân cũng không có một cái bản công văn.
Là triển khai gọi là niêm yết công khai đó.
cũng không đưa ra được cho người dân
Khi dân đòi hỏi thì các ông không đưa được cái gì hết.
Qua tìm hiểu của phóng viên.
Ngày 30 tháng 12 năm 2015.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên Hoàng Văn Trà.
Ký quyết định chủ trương đầu tư số 26.
Cho phép công ty cổ phần chăn nuôi Thảo Nguyên Phú Yên.
Triển khai thực hiện dự án chăn nuôi bò thịt và bò sữa.
Sau đó chủ trương đầu tư điều chỉnh thành dự án nuôi bò thịt chất lượng cao.
Dự án có quy mô diện tích đất sử dụng là 4.635 hectare.
Địa điểm thực hiện dự án tại 10 xã thuộc ba huyện là Sông Hinh, Sơn Hòa và Tây Hòa.
Tổng mức đầu tư của dự án trên 1.500 tỷ đồng.
Thời gian hoạt động của dự án 50 năm, bắt đầu từ tháng 12 năm 2015.
Khi triển khai dự án, nhiều người tỏ ra lo ngại.
Vì diện tích đất để thực hiện dự án này ở quy mô hàng ngàn hectare.
Chủ yếu tại các huyện miền núi, ảnh hưởng đến rừng tự nhiên.
Mà trước mắt có hàng trăm hectare rừng tự nhiên bị phá đi.
Trong khi Thủ tướng Chính phủ đã chỉ đạo đóng cửa rừng tự nhiên từ tháng 6 năm 2016.
Dự án chăn nuôi bò thịt chất lượng cao là chủ trương lớn của tỉnh Phú Yên.
Góp phần tái cơ cấu ngành nông nghiệp, phát triển kinh tế, tạo công ăn việc làm.
Tăng thu nhập cho người dân là hoàn toàn đúng đắn.
Thế nhưng từ khi triển khai dự án cho đến nay, người dân Phú Yên rất bức xúc.
Họ tha thiết đề nghị phải dừng ngay dự án để kiểm tra lại.
Vì hàng trăm hecta rừng tự nhiên có chức năng phòng hộ đầu nguồn.
Đã được chuyển đổi mục đích, phá bỏ đi để trồng cỏ nuôi bò.
Lợi ích chưa thấy đâu, chỉ thấy rừng đầu nguồn mất đi.
Sẽ dẫn đến nhiều thảm họa thiên nhiên khó lường ở hạ du sông Ba.